Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Giới chức Trung Quốc hôm qua đã kích hoạt mức ứng phó khẩn cấp lũ lụt cấp 4 tại 6 địa phương duyên hải.
Trong bối cảnh hai cơn bão Sao La và Haikui được dự báo sẽ đổ bộ vào nhiều địa phương Trung Quốc vào cuối tuần.
Gây mưa lớn cùng với gió mạnh.
Bộ Quản lý tình trạng khẩn cấp Trung Quốc cho biết 6 địa phương được áp đặt mức ứng phó khẩn cấp lũ lụt cấp 4.
Mức thấp nhất trong thang cảnh báo, gồm thành phố trực thuộc Trung ương Thượng Hải.
Cùng các tỉnh Giang Tô, Chiết Giang, Hải Nam, Phúc Kiến và Quảng Đông.
Hiện hai nhóm công tác cũng đã được cử đến tỉnh Phúc Kiến và Quảng Đông để hỗ trợ chính quyền địa phương chống bão.
Các chuyên gia Trung Quốc đánh giá bão Sao La và Haikui hiện di chuyển phức tạp, khó dự đoán cường độ.
Cũng như khu vực ảnh hưởng. Do đó, công tác ứng phó thiên tai cần được lên kế hoạch chi tiết và cụ thể.
Như theo dõi chặt chẽ diễn biến của hai cơn bão và đưa tàu thuyền trở lại cảng an toàn.
Sơ tán người dân khỏi những khu vực nguy hiểm.